Hiện tại, hình NFT Phương Hằng CEO đang được rao bán với mức giá 5 ETH, khoảng 17.000 USD. Con số này ngang ngửa với giá của hình NFT ông Trịnh Văn Quyết.
Ngoài ra, trong phần mô tả, người tạo ra NFT này viết Phương Hằng CEO make some funny story, tạm dịch CEO Phương Hằng tạo ra nhiều câu chuyện cười.